Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành kế hoạch sắp xếp xử lý nhà đất thuộc sở hữu nhà nước trên địa bàn thành phố.
Theo Nghị định số 167/2017 của Chính phủ, quy định việc sắp xếp lại xử lý tài sản công.
Năm 2020, phải hoàn thành việc phê duyệt phương án sắp xếp lại, xử lý nhà đất do các tổng công ty.
Công ty 100% vốn nhà nước đang quản lý theo phương án được Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt.
Kiểm tra, ra soát, nâng cao hiệu quả quản lý, đồng thời theo dõi thực hiện phương án phê duyệt đã tiến hành hậu kiểm.
Nhưng đang hoặc chưa thực hiện đúng phương án phê duyệt.
Từ nay đến cuối tháng 8 năm 2020 sẽ kiểm tra phương án sắp xếp lại, xử lý nhà đất tại 23 công ty và tổng công ty.
Thực hiện Nghị định số 167 của Chính phủ, thời gian qua tại tp Hcm đã phát sinh nhiều vướng mắc về cơ chế phối hợp.
Quy định định giá tài sản đưa vào giá trị cổ phần hóa.